Tức trên địa bàn được quan tâm trong tuần qua. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ tập trung phản ánh.
Thành phố Hồ Chí Minh đột phá trong cải cách hành chính.
Và thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Đây là thông tin được Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố.
Chia sẻ tại họp báo cung cấp thông tin về diễn đàn kinh tế.
thành phố hồ chí minh năm hai nghìn mười chín
Với chủ đề phát triển thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính.
Khu vực và quốc tế, lãnh đạo thành phố, chuyên gia nghiên cứu.
Tổ chức tài chính, đầu tư trong nước và quốc tế cùng trao đổi.
Thảo luận, đánh giá thực trạng, triển vọng, cơ hội thách thức.
Trong thu hút nguồn lực và phát triển dịch vụ tài chính.
Nội dung xoay quanh bốn chủ đề, Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới.
Trung tâm tài chính khu vực và quốc tế, hiện trạng mục tiêu.
và lộ trình thực hiện, bài học kinh nghiệm trong việc xây dựng.
Và hình thành một số trung tâm tài chính quốc tế, hệ sinh thái.
Cho sự phát triển bền vững của một trung tâm tài chính quốc tế.
Định hướng chính sách quốc gia và vai trò của chính quyền thành phố.
Để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Kỳ họp thứ 16, kỳ họp bất thường, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Khóa 9 vừa qua đã thông qua chủ trương tăng phí đăng ký ô tô xe máy.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó, phí đăng ký ô tô dưới 9 chỗ có mức tăng cao nhất.
Từ 11 triệu đến 20 triệu đồng mỗi lần cấp.
Các loại ô tô khác mức phí đăng ký tăng từ 150.000 đồng lên 500.000 đồng một xe.
Ngoài ra, sơ mi rơ móc đăng ký rời, rơ móc xe container tăng từ 150.000 lên 200.000 đồng.
Xe máy trị giá từ 15 triệu đồng trở xuống, mức phí đăng ký tăng từ 750.000 đồng.
Lên 1 triệu đồng.
Xe máy trên 15 triệu đến 40 triệu đồng, mức phí tăng từ 1,5 triệu lên 2 triệu đồng.
Xe máy hơn 40 triệu đồng, tăng từ 3 lên 4 triệu đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 825.000 ô tô và hơn 8,1 triệu xe máy.
Mức phí mới sẽ được áp dụng từ ngày 17 tháng 10.
Công an tp hcm sẽ là đơn vị thu lệ phí.
Và 100% số tiền thu được sẽ nộp vào ngân sách.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm cho biết.
Trong tháng 10 sẽ triển khai dự án sửa chữa, nâng cấp toàn tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Từ quận 1 đến quận Bình Thạnh nhằm giải quyết tình trạng ngập lúng như hiện nay.
Dự án có tổng vốn đầu tư hơn 472 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Tập trung vào hạng mục nâng cấp, sửa chữa, cải tạo hư hỏng nền, mặt đường.
Với chiều dài 3,2 km toàn tuyến Nguyễn Hữu Cảnh từ quận 1 đến quận Bình Thạnh.
Dự án được chia làm 3 đoạn, trong đó hai đoạn 1 và 3 chủ yếu cải tạo mặt đường.
Riêng đoạn 2 tập trung xử lý nền đất chống lún bằng công nghệ tiên tiến.
Dự kiến sẽ có đoạn 500 m từ chân hầm vượt cầu Thủ Thiêm đến chân cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Được bù lún mặt đường từ 50 cm đến 1,2 m.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố cho biết.
Sẽ xây các bậc tam cấp để nhà dân nào thấp hơn mặt đường sẽ đi lại dễ dàng.
Cùng với đó, lên phương án thi công phù hợp, bảo đảm giao thông đi lại thuận tiện.
Cục Thuế tp hcm vừa công khai thông tin danh sách 1.159 đơn vị nợ thuế.
Với tổng số tiền thuế, tiền phạt, tiền chậm nộp tính đến thời điểm ngày 30 tháng 8 năm 2020.
Là hơn 2.760 tỷ đồng.
Theo đó, đứng đầu danh sách là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sài Gòn SDI.
Với tổng số tiền nợ thuế lên đến 455,5 tỷ đồng.
Ba doanh nghiệp có tiền nợ thuế trên 100 tỷ đồng gồm công ty thương mại sản xuất dịch vụ Đông Mekong.
Tỷ đồng, công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Lô Hội 105,2 tỷ đồng.
Và Công ty Cổ phần Thương mại Tư vấn Đầu tư Xây dựng Bách Khoa Việt 100 tỷ đồng.
Ngoài ra còn một số doanh nghiệp có số tiền nợ thuế hơn 50 tỷ đồng như công ty trách nhiệm hữu hạng.
Bệnh viện Đa khoa Phú Thọ 62,4 tỷ đồng và công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng phát triển nhà Hoàng.
Phúc 51,6 tỷ đồng. Trong đợt công bố giữa tháng 9 năm 2019, có 1.144 doanh nghiệp nợ thuế với số tiền khoảng 2.171 tỷ đồng.
Do thời tiết thay đổi thất thường, từ đầu năm đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 15.000 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2.
Bình quân mỗi ngày đã có 50 đến 60 bệnh nhi nhập viện do mắc bệnh tay chân miệng.
Tuy không có các trường hợp tử vong nhưng cũng có nhiều ca rất nặng.
Để hạn chế bệnh tay chân miệng.
các trường hợp lây lan trong các trường học
Hiện nay Sở Y tế tp hcm đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và khuyến cáo với các nhà trường.
Giữ vệ sinh sạch sẽ ở các phòng học, nơi vệ sinh chung.
Khi mắc bệnh để tránh lây lan, phải cho các em nghỉ học từ 10 đến 14 ngày.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
tp hcm đã chọn các trường học để giữ vệ sinh sạch sẽ ở các phòng học nơi vệ sinh chung
Là năm đột phá trong cải cách hành chính để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Để thực hiện tốt nghị quyết của Quốc hội.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành quyết định số 6508 về thực hiện công tác cải cách hành chính.
Với 7 chỉ tiêu, 44 nội dung và 10 giải pháp trọng tâm để đổi mới về công tác cải cách hành chính.
Tuy mới được triển khai, nhưng bước đầu công tác cải cách hành chính đã đạt được những kết quả tích cực.
Góp phần đắc lực vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trước đây, đến làm thủ tục hành chính, người dân luôn bị ám ảnh với cảnh đi lại nhiều lần.
Xếp hàng dài chờ đợi.
Nhưng sau thời gian thực hiện cải cách hành chính, thành phố đã đạt được những kết quả tích cực.
Doanh nghiệp và người dân chỉ cần đến một lần.
Hoặc một cái chạm qua ứng dụng phần mềm trên điện thoại thông minh, trực tuyến.
Là các đăng ký về thủ tục hành chính hay phản ánh của người dân đều được thực hiện một cách nhanh chóng.
Thành phố Hồ Chí Minh trong cái sự phát triển kinh tế.
Xã hội đó đã giao cái thẩm quyền, ủy quyền cho các cái quận huyện trong cái việc cải cách hành chính.
Và một cửa và một dấu.
Và cái thủ tục thì nó đơn giản.
Chính vì vậy đó, thành phố đã đi đầu và đột phá rất nhiều các cái khâu.
Đặc biệt là cái khâu cải cách tư pháp hiện nay và bên cạnh cái cải cách hành chính.
Xây dựng chính quyền điện tử đã nâng cao năng lực hiệu quả quản lý điều hành của chính quyền.
Kết nối liên thông văn bản điện tử 760 điểm với.
Triệu văn bản và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong đánh giá sự hài lòng giải quyết thủ tục hành chính.
Theo quy định của Nghị định 61 của Chính phủ.
Quận 1 đã cung ứng 8 cái dịch vụ công trực tuyến.
Đối với 25 thủ tục hành chính công.
Và 3 dịch vụ tiện ích cho cá nhân và tổ chức.
Khi đến đăng ký giải quyết thủ tục hành chính tại quận 1.
Tỷ lệ sử dụng của người dân đối với các thủ tục hành chính công trực tuyến.
Cũng đã có sự chuyển biến qua từng năm.
Hệ thống phần mềm quản lý hành chính trực tuyến trên điện thoại thông minh.
Với chín chức năng.
Hiện phần mềm đã có hàng chục nghìn người tải ứng dụng này.
Về để cùng tương tác, hỗ trợ với chính quyền.
Từ quản lý đất đai, xây dựng và giải quyết các thủ tục hành chính.
Tham gia giám sát tình hình xử lý hồ sơ.
Thông qua cái bản khảo sát hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân.
Khi đến liên hệ giải quyết thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân quận 1.
Các năm qua, cái tỷ lệ này luôn đạt trên 99%, đạt cái chỉ tiêu nghị quyết đại hội đề ra.
Còn đây là trung tâm giao dịch một cửa liên thông, trực thuộc Ủy ban Nhân dân quận 1.
Nhờ đổi mới phong cách làm việc và thái độ phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Nên anh Trần Quang Phát, ngân hàng Sacombank chi nhánh Bình Thạnh.
Và chị Trần Thị Ngọc Diệp, khu phố 5, phường Tân Định.
Cảm thấy rất hài lòng mỗi khi tới đây làm việc.
Thỉnh thoảng tôi cũng đến Ủy ban Nhân dân quận 1 để làm một số thủ tục hành chính.
Thì tôi thấy nhân viên ở đây rất là nhiệt tình, cách phục vụ nhân dân rất là tốt.
Và hướng dẫn các thủ tục giấy tờ tránh rườm rà mất thời gian của người dân. Tôi đánh giá là 5 sao.
Em thấy không gian ở đây nó khá là yên tĩnh, chuyên nghiệp.
Mọi người thì các cán bộ nhân viên thì hỗ trợ cho người dân rất là kỹ càng.
Hướng dẫn rất là chi tiết, thì thủ tục ở đây em thấy cảm thấy rất là nhanh gọn.
Để nâng cao chất lượng phục vụ, hiện nay Ủy ban Nhân dân quận 1 đã tổ chức thí điểm.
Tiếp nhận đăng ký thủ tục hành chính không giấy.
Trong lĩnh vực kinh tế và lĩnh vực lao động. Trong đó, tất cả các giao dịch hành chính.
Đều được thực hiện qua máy tính, điện thoại thông minh và qua mạng internet.
Các cái công tác của cải cách hành chính thì ngoài các cái lĩnh vực đã được xác định là 8 cái lĩnh vực.
Về y tế, giáo dục, về đô thị, về phòng cháy chữa cháy.
Thì sắp tới trong thời điểm quý tư năm 2019 thì sẽ thúc đẩy để ra mắt thủ tục không giấy của khối quản lý đô thị.
Nó giảm thiểu cái thời gian.
Mà chúng tôi phải đi lại khai báo rồi đăng ký rồi chờ phải xét duyệt vân vân.
Thì bây giờ nó mọi thủ tục trên cái online như vậy thì nó tiện lợi ích vô cùng.
Không những ở Ủy ban Nhân dân quận mà tại các phường cũng đã thực hiện đổi mới về công tác cải cách hành chính.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thứ nhất là vấn đề giảm bớt được cái thời gian và bớt được cái vấn đề mà cái thủ tục.
Để cho người dân là thuận tiện để liên hệ, đồng thời là thực hiện tốt.
Cái khi mà người ta liên hệ làm.
Cái công tác mà sao y chứng thực hay là làm vấn đề mà khai sanh.
Và tất cả những thủ tục đều làm tốt hết.
Với sự nhiệt tình của mỗi cán bộ công chức ở đây.
Chị Nguyễn Thị Thanh Vân, một Việt kiều Mỹ về Việt Nam làm hồ sơ.
Để mở doanh nghiệp đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chị cảm thấy rất hài lòng.
Thì khi mà tôi vô đây, tôi thấy là các cán bộ ở đây.
Nhất là anh Phương đây giải thích rất là tường tận.
Và anh mở cái laptop lên, anh hướng dẫn.
Thì tôi thấy là nếu theo cái chương trình này á.
Mà khi họ muốn xin cái hồ sơ gì đó.
Thì người dân ở đây sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời giờ.
Tại quận Tân Phú, để thực hiện có hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Xây dựng nền hành chính trong sạch, vững mạnh, chuyên nghiệp.
Hiện đại, hoạt động có hiệu lực, hiệu quả.
Quận đã chú trọng nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, viên chức.
Đáp ứng yêu cầu của nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu công việc.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Cố gắng phục vụ cho người dân một cách hài lòng.
Đảm bảo các hồ sơ thì trả đúng hẹn.
Và thông qua dịch vụ công trực tuyến.
Trả hồ sơ qua bưu điện.
Cán bộ công chức khi nhận hồ sơ thì niềm nở.
Để cho người dân nộp hồ sơ một cách có cảm giác thoải mái. Để nâng.
Cao chất lượng cải cách hành chính phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Phường trên địa bàn, quận Tân Phú cũng đã triển khai.
Nhiều mô hình hoạt động có hiệu quả được người dân đánh giá rất cao.
Công tâm mà nói là công nhận là cái cải cách hành chính của vườn.
Và các cán bộ công nhân viên ở đây làm việc là rất là tốt.
Rất là hài lòng đối với người dân chúng tôi.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu phải thực hiện niêm yết công khai số điện thoại.
Của lãnh đạo các cơ quan, đơn vị của quận, huyện, phường, xã, thị trấn.
Tại nơi tiếp nhận và hoàn trả kết quả hồ sơ trên trang thông tin điện tử.
Bên cạnh đó, để phục vụ người dân và doanh nghiệp được tốt hơn.
Thành phố cũng đã phân cấp, ủy quyền cho cấp dưới 4 lĩnh vực.
Và cấp quyền trọn gói thí điểm ở một số lĩnh vực khác.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố ủy quyền cho sở ngành thực hiện 55 nhóm nhiệm vụ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận huyện trên 30 nhóm nhiệm vụ, quyền hạn.
Nội dung ủy quyền tập trung vào lĩnh vực đô thị, môi trường, kinh tế.
Sách, văn hóa xã hội, khoa học. Thực hiện tiếp nhận, phản ánh thông tin và đăng ký lịch hẹn của dân.
Nhằm giảm tải cái số lượng mà phục vụ cho những người dân là làm việc ngoài giờ.
Thể đến để thực hiện.
Trong cái thực hiện đó chúng tôi sẽ vào giờ là từ 11 giờ 30 cho đến 17 giờ.
Và hàng tuần vào thứ hai và thứ tư hàng tuần qua.
Cái Zalo của số điện thoại của phường là 0923 863 và 966 của ủy ban.
Và bên cạnh đó, để thực hiện cải cách đó.
Thì bên cạnh đó chúng tôi.
Cũng thực hiện về cái hướng dẫn về cái dịch vụ công trực tuyến đối với lĩnh vực hộ tịch.
Nhằm giống như là trong giấy khai sinh cũng như trích lục khai sinh và đăng giấy kết hôn.
Để qua đó giống như là giấy chứng tử để tạo cho người dân là thứ nhất.
Là bớt đến ủy ban hơn và thực hiện tại nhà.
Để nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Thành phố cũng đã triển khai các mô hình, sáng kiến, giải pháp, cách làm hay.
Trong đó giới thiệu 251 mô hình.
Sáng kiến, giải pháp, cách làm hay về công tác cải cách hành chính.
Mô hình Bình Thạnh trực tuyến và mô hình thí điểm tiếp nhận đăng ký thủ tục hành chính không giấy ở quận 1.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm, thành phố tiếp nhận hơn 10 triệu hồ sơ.
Trong đó hồ sơ giải quyết đúng hạn chiếm tỷ lệ 99.
Hồ sơ giải quyết trễ hạn chiếm tỷ lệ ba.
Hồ sơ trễ hạn chủ yếu tập trung trong lĩnh vực đất đai.
Ngoài cái việc mà cải cách thủ tục hành chánh.
Ngoài cái việc công bố các cái bộ thủ tục quy định thì.
Cái việc phân cấp ủy quyền cho Ủy ban nhân dân các quận.
Phân cấp ủy quyền cho các giám đốc các sở ngành.
Để góp phần thực hiện một cách nó nhanh chóng.
Nó hiệu quả, hiệu lực và đúng quy định như vậy đó.
Thì nó cũng làm phục vụ cho cái doanh nghiệp.
Cho người dân một cách nó nhanh chóng, thiết thực.

Thành phố yêu cầu lãnh đạo.
Các sở ban ngành.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện và 322 phường xã thị trấn.
Triển khai quyết liệt 10 giải pháp trọng tâm.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao.
Theo đó, lấy tỷ lệ hài lòng làm tiêu chí đánh giá.
Xét thi đua, khen thưởng và chi thu nhập tăng thêm.
Cho cán bộ lãnh đạo, công chức, viên chức.
Theo nghị quyết 54 của Quốc hội.
Xem đây như là một cái ưu tiên trong chỉ đạo năm nay.
Để nó tạo nên một cái sự chuyển động mạnh mẽ.
Nếu nó tạo được một sự chuyển động mạnh mẽ trong cải cách hành chính.
Thì nó sẽ là một động lực để thúc đẩy.
Kinh tế xã hội chúng ta phát triển nhanh hơn nữa.
Để chúng ta xác định năm 2019 là năm đột phá.
Thì phải đột phá từ trên xuống dưới.
Và chúng ta phải nghiêm túc với nhau.
Trong vấn đề này thì nó mới là giải quyết được ách tắc công việc.
Là một thành phố đông dân nhất của cả nước.
Bình quân hàng năm các sở ngành, các quận huyện.
Phải giải quyết tới 14 triệu hồ sơ hành chính các loại.
Với khối lượng công việc lớn như vậy.
Nhưng với sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Đột phá trong cải cách hành chính.
Bước đầu đã đạt được những kết quả tốt.
Kinh tế tăng trưởng nhanh và bền vững.
Năng lực quản lý, xử lý công việc của các cơ quan nhà nước.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp từng bước đã được nâng lên.
Thưa quý vị, thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Yêu nước thì việc gì có lợi cho dân.
Dù khó mấy cũng phải ra sức làm cho kỳ được.
Cán bộ và công chức quận 12 đã tập trung công sức.
Để xây dựng một nền hành chính hiện đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Nhất là công nghệ thông tin.
Để đổi mới công tác cải cách hành chính.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Với tinh thần cầu thị cao, biết chào, biết cười.
Biết lắng nghe ý kiến và tôn trọng nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Nhân dân.
Nhằm tăng cường các kênh tương tác.
Cũng như tiếp nhận các ý kiến đóng góp.
Phản ánh của người dân.
Ủy ban Nhân dân quận 12 đã triển khai việc tiếp nhận.
Xử lý thông tin qua tài khoản Zalo.
Trang thông tin điện tử của quận.
Đồng thời trên ứng dụng công nghệ thông tin.
Đã triển khai 8 dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4.
Với 25 thủ tục hành chính.
Và ba dịch vụ tiện ích.
Tích hợp hệ thống tra cứu thông tin quy hoạch trực tuyến.
Đường dây nóng, hệ thống đánh giá.
Sự hài lòng của người dân.
Quận 12 đã thực hiện các cái kênh tương tác.
Như là cái phần mềm tư vấn thủ tục hành chính.
Đối với người dân.
Đội ngũ tư vấn viên là các cán bộ công chức.
Các phòng ban chuyên môn của quận.
Công việc này đó thì được thực hiện 24 trên 24 trên 7 ngày.
Trong 9 tháng đầu năm, quận 12 đã tiếp nhận.
Hơn 20.500 hồ sơ.
Nhờ cải tiến trong cách thức thực hiện.
Cho nên số lượng hồ sơ được giải quyết đúng hạn.
Đạt gần chín mươi năm.
Đối với hồ sơ bị chậm trễ.
Ủy ban nhân dân quận phường đã có văn bản xin lỗi trực tiếp.
Cán bộ và công chức quận 12 đã tập trung công sức.
Để xây dựng một nền hành chính hiện đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Nhất là công nghệ thông tin.
Để đổi mới công tác cải cách hành chính.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Với tinh thần cầu thị cao, biết chào, biết cười.
Biết lắng nghe ý kiến và tôn trọng nhân dân. Sau đây là ghi nhận của truyền hình Nhân dân. Nhằm tăng cường các kênh tương tác cũng như tiếp nhận các ý kiến đóng góp, phản ánh.
sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân
nóng hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân
Quận 12 đã thực hiện các cái kênh tương tác.
Như là cái phần mềm tư vấn thủ tục hành chính đối với người dân.
Đội ngũ tư vấn viên là các cán bộ công chức.
Các phòng ban chuyên môn của quận.
Công việc này đó thì được thực hiện 24 trên 24 trên 7 ngày.
Trong 9 tháng đầu năm.
Đội ngũ cán bộ công chức của quận 12.
Để đáp ứng với cái.
Yêu cầu nhiệm vụ trong cái giai đoạn phát triển của quận 12 hiện nay.
Không những ở quận, tại các phường.
Cũng đã thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3, cấp độ 4.
Và được trang bị nhiều thiết bị.
Để người dân đánh giá trực tiếp về sự hài lòng của người dân.
Ủy ban nhân dân phường Tân Chánh Hiệp.
Từ khi áp dụng hình thức này.
Người dân chỉ cần liên hệ với bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả là đã giải quyết xong công việc.
Để phục vụ cho người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Thì trong thời gian qua phường có rất nhiều cái biện pháp.
Để cải cách thủ tục hành chính.
Cụ thể như chúng tôi có tổ chức làm việc ngoài giờ.
Xuyên suốt trưa từ trong các ngày thứ hai và thứ năm.
Rồi một số cái dịch vụ chúng tôi phục vụ người dân.
Qua cái hình thức đăng ký trực tuyến.
Rồi một số cái trường hợp mà có người già neo đơn hay khó khăn.
Thì chúng tôi có thể đến tận nhà.
Để làm các thủ tục giải quyết hồ sơ cho dân.
Công tác cải cách hành chính ở quận 12.
Đã góp phần nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ công chức.
Trong thực thi công vụ, giải quyết hồ sơ hành chính.
Cũng như tăng mức độ hài lòng của người dân.
Khi có nhu cầu đối với các dịch vụ công trực tuyến.
Cũng từ công tác cải cách hành chính.
Đã góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh hơn.
Quý vị thân mến, những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.